Theo Tổng công ty Vận tải Hà Nội, xe buýt hai tầng sẽ được sử dụng để phục vụ tại hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ hai tại Hà Nội.
Các phóng viên có thẻ tác nghiệp sẽ được phục vụ miễn phí.
Theo đó, những phóng viên quốc tế có thể tác nghiệp tại sự kiện trên có thể đăng ký danh sách tại Trung tâm Báo chí Quốc tế của hội nghị.
Các hành trình này hoàn toàn miễn phí.
Các phóng viên quốc tế cũng có thể tham quan Hà Nội trên những tuyến xe buýt hai tầng đang được hai doanh nghiệp tại Hà Nội khai thác.
Các tuyến xe bắt đầu từ ngày 25 tháng 2 đến hết ngày 2 tháng 3.
Cứ 15 phút sẽ có một lượt đưa đón từ 9 giờ sáng tới 18 giờ hàng ngày.
Điểm đón là tại Cung Văn hóa Hữu nghị Hà Nội.
Tại Hà Nội thì nhiều khách sạn 5 sao cũng thông báo kín phòng từ ngày 26 tháng 2 đến ngày 1 tháng 3.
Ước tính có gần 3.000 phóng viên quốc tế tham gia đưa tin vào hội nghị này.
Đây được xem là cơ hội quảng bá tốt nhất cho du lịch của Việt Nam.